Đặt camera vào cuối năm 2020, Việt được giao lắp 6 camera tại nhà của một người dân trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, trong đó có phòng ngủ. Đối tượng này đã đăng nhập vào camera của chủ nhà và có được những hình ảnh nhạy cảm.
Sau đó, đối tượng này đã đe dọa yêu cầu bị hại chuyển 130 triệu đồng, nếu không sẽ tung clip lên mạng xã hội hoặc là bán cho các trang web đối trụy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Cẩm Lệ đã phát hiện và bắt giữ được Việt ở nơi trọ.
1.000 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam kiểm tra phát hiện.
Trước đó, kiểm tra tại một hộ kinh doanh ở thôn Văn Lâm 2, xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, lực lượng chức năng đã phát hiện 1.010 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ có liên quan tới toàn bộ số hàng trên.
Tiếp theo sẽ là thông tin truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tuyên Quang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 4 cm trên sau cánh mũi trái. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Đức Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 10, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Cao Tuân Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Kép 12, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.